Do chịu tác động của gió mùa Tây Nam nên có mưa rào và rông về chiều và tối.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Kèm theo đó là nguy cơ về tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây như thường lệ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.